Nằm trong khuôn khổ hoạt động tuần lễ văn hóa du lịch Lý Sơn lần thứ hai năm 2019.
Sáng ngày 22 tháng 6, tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Hội Dù lượn thành phố Hà Nội.
Khai mạc giải dù lượn tỉnh Quảng Ngãi mở rộng lần thứ nhất năm hai nghìn
Giải dù lượn Quảng Ngãi diễn ra tại huyện đảo Lý Sơn, quy tụ 126 vận động viên là những phi công.
Dù lượn chuyên nghiệp của 16 câu lạc bộ dù lượn trong và ngoài nước. Lần đầu tiên ra đảo Lý Sơn.
Dự giải, nhiều vận động viên thích thú bởi ngoài cảnh đẹp thiên nhiên, địa hình của đảo Lý Sơn.
Thích hợp cho việc thực hiện các nội dung phần thi của ban tổ chức. Bất chấp thời tiết nắng nóng.
Hàng ngàn người dân địa phương và du khách cùng chiêm ngưỡng các phi công thực hiện các động tác.
Mạo hiểm, ngoạn mục bay biểu diễn phục vụ người dân và du khách trên đảo.
Giải dù lượn Quảng Ngãi diễn ra từ nay đến hết ngày 24 tháng 6.